Tại Hà Nội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và Tổ chức Lao động Quốc tế ILO tại Việt Nam.
Đồng tổ chức dự án cải thiện pháp luật lao động và quản trị lao động trong khuôn khổ quan hệ lao động mới.
Cục Quan hệ Lao động và Tiền lương, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã triển khai phương án.
Điều tra lao động, tiền lương thu nhập của người lao động của 2.000 doanh nghiệp.
Theo 8 vùng kinh tế tại 18 địa phương có thị trường lao động phát triển.
Làm cơ sở cho việc điều chỉnh mức lương tối thiểu vùng năm 2018.
Hoạch định chính sách tiền lương và công bố trên thị trường lao động.
Để người sử dụng lao động và người lao động thương lượng tiền lương.
Tổng hợp kết quả điều tra cho thấy tiền lương của người lao động ổn định và tăng trưởng.
Ước thực hiện năm 2017 là 6,26 triệu đồng một người một tháng, tăng 9,6% so với năm 2016.
Dù mức tiền lương đã có cải thiện, song theo ý kiến của các chuyên gia.

Dựng thang bảng lương tính theo hệ số thâm niên đang trở thành rào cản cho các doanh nghiệp.
Chưa tạo động lực tăng năng suất lao động.
Tại buổi làm việc, Tổ chức Lao động Quốc tế khuyến nghị Việt Nam cần nghiên cứu điều chỉnh.
Quy định mức tiền lương tối thiểu theo giờ đối với công việc làm không chọn thời gian.
Triển khai đúng chất lượng, tiến độ cuộc khảo sát chuyên đề về tiền lương trong doanh nghiệp năm 2018.
Làm cơ sở cho điều chỉnh tiền lương tối thiểu năm 2019.